Bày tỏ vinh dự và tự hào được bổ nhiệm làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền Campuchia tại Việt Nam.
Xác định vai trò đại sứ là cây cầu nối hữu nghị giữa hai nước.
Ông nhấn mạnh sẽ theo dõi, thúc đẩy việc thực hiện các thỏa thuận hợp tác mà lãnh đạo hai nước đã nhất trí.
Tích cực tham gia vào việc giải quyết các vấn đề còn tồn tại như công tác phân giới cắm mốc.
Tiếp đại sứ Singapore Catherine Wong, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ mong muốn.
Singapore sẽ sớm là nhà đầu tư và đối tác thương mại hàng đầu của Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị hai nước tăng cường kết nối hai nền kinh tế thông qua việc thành lập thêm các khu công nghiệp.
Và khu đô thị Việt Nam Singapore, cũng như mời các tập đoàn đa quốc gia có trụ sở tại Singapore đầu tư vào Việt Nam.
Ngoài ra, hai nước cần nghiên cứu để triển khai mô hình hợp tác mới như xây dựng khu công nghệ cao.
Khu công nghệ sáng tạo và trung tâm chế biến thực phẩm tại các địa phương của Việt Nam.
Thủ tướng cũng đề nghị hai nước cần hợp tác giúp cho ngày càng có nhiều doanh nghiệp Singapore thành công ở Việt Nam.
Và có thêm các doanh nghiệp Việt Nam sang đầu tư tại Singapore.
Đại sứ Singapore Catherine Wong khẳng định quan hệ Việt Nam Singapore hiện nay đang phát triển mạnh mẽ trên tất cả các lĩnh vực.
Nhất là về kinh tế. Đại sứ cũng đồng tình với quan điểm của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về việc hai nước cần tăng cường.
Thực hiện kết nối hai nền kinh tế cũng như cần tạo ra những lĩnh vực hợp tác mới.
Do vậy, trong nhiệm kỳ này, bà sẽ tập trung vào việc hỗ trợ doanh nghiệp hai nước tăng cường đầu tư và kinh doanh thành công.
Chiều nay tại nhà Quốc hội, đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đã chủ trì lễ đón chính thức đồng chí Trương Đức Giang, Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị.
Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Nhân đại Trung Quốc.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Đảng và Nhà nước Trung Quốc thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Chuyến thăm của đồng chí Trương Đức Giang là chuyến thăm Việt Nam đầu tiên của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân đại Trung Quốc.
Sau Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 và sau cuộc bầu cử Quốc hội khóa 14 của Việt Nam.
Chuyến thăm diễn ra trong 4 ngày từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 11 năm 2015.
Sau lễ đón chính thức, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Trước đó trong chiều nay, ngay sau khi đến Hà Nội, đồng chí Trương Đức Giang đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại buổi hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Hiệp định hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Belarus.
Đã đạt được nhiều kết quả quan trọng trong lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Hai bên đã trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm, phối hợp xác minh thông tin tội phạm liên quan đến công dân hai nước.
Trong bối cảnh quốc tế có nhiều diễn biến mới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới.
Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Belarus cần tăng cường trao đổi đoàn cấp cao.
Kịp thời trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Phối hợp đấu tranh chuyên án, điều tra xác minh, truy bắt đối tượng truy nã liên quan tại hai nước.
Tăng cường hợp tác bồi dưỡng nghiệp vụ, nâng cao năng lực cho cán bộ thực thi pháp luật.
Và đẩy mạnh việc trao đổi, liên kết nghiên cứu hỗ trợ, chuyển giao công nghệ các trang thiết bị.
Phương tiện nghiệp vụ phục vụ công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh hai bên cần tiến hành nghiên cứu, xây dựng tiến tới đàm phán.
Và ký kết các hiệp định về dẫn độ tội phạm, hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Tạo hành lang pháp lý cho các hợp tác phòng chống tội phạm giữa hai nước.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus ông Shunevich Igor Anatolievich bày tỏ mong muốn các nội dung trao đổi.
Tại buổi hội đàm cấp cao sẽ tạo điều kiện thúc đẩy hơn nữa sự hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus ngày càng phát triển tốt đẹp vì lợi ích nhân dân hai nước.
Cũng trong chiều nay, sau nhiều phiên thảo luận, Quốc hội đã chính thức thông qua nghị quyết.
Về tái cơ cấu nền kinh tế giai đoạn 2016-2020, trong đó nêu rõ sẽ xử lý dứt.
Điểm các doanh nghiệp làm ăn thua lỗ, đầu tư không hiệu quả, xem xét thực hiện phá sản doanh nghiệp nhà nước.
Trước đó, trong các phiên thảo luận tại hội trường và tại tổ, các đại biểu cũng dành nhiều ý kiến tâm huyết.
Cho việc thực hiện tái cơ cấu nền kinh tế giai đoạn 2016-2020, thẳng thắn nhìn nhận vào những tồn tại.
Và hạn chế còn chưa giải quyết và khắc phục được của giai đoạn hai nghìn.
trong giai đoạn tới chính phủ đã đặt ra một bản thân
Chính phủ cần chú ý đến các cái điểm sau đây.
Cái thứ nhất là cái việc triển khai tinh thần nghị quyết 19 về cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Việc triển khai tinh thần nghị quyết 35 về hỗ trợ phát triển doanh nghiệp.
Và những cái quyết định liên quan đến vấn đề cải cách bộ máy hành chính.
Đang có những cái tác động tích cực đến thị trường, thúc đẩy cái tinh thần của doanh nhân.
Do đó mà số lượng doanh nghiệp hiện nay quay trở lại hoạt động.
Cũng như là số lượng doanh nghiệp đăng ký mới.
Tăng rất là cao.
Tiếp tục thực hiện ba cái đột phá chiến lược.
Và trong đó vấn đề về thể chế kinh tế thị trường.
Bởi vì kinh tế thị trường nó đòi hỏi cái hệ thống luật pháp hết sức chặt chẽ.
Phải đảm bảo được cái môi trường cạnh tranh.
Kinh doanh công bằng cho các thành phần kinh tế.
Tập trung phát triển các thành phần kinh tế tư nhân.
Để cùng với cái khu vực nhà nước giữ vững cái nền kinh tế tự chủ.
Trong cái xu thế hội nhập hiện nay.
Tôi nghĩ rằng là cái tái cấu trúc kinh tế trong giai đoạn qua.
Đã đạt được những cái điểm tích cực.
Tuy nhiên thì nó có những cái điểm mà chúng ta cần phải quyết liệt hơn.
Triệt để hơn trong cái giai đoạn sắp tới.
Để có những cái quyết liệt hơn, trọng tâm trọng điểm hơn.
Tránh dàn trải hơn trong đầu tư công.
Thì chúng ta phải có những cái đánh giá mang tính tổng thể.
Xem cái vùng nào là một cái vùng động lực.
Thì ưu tiên cho tập trung nguồn lực trong 1, 2, 3 năm.
Trong trung hạn cho họ phát triển để tạo một cái tích lũy.

Từ cái tích lũy đó đóng góp mạnh hơn, lớn hơn cho nền kinh tế.
Tôi nghĩ rằng là cái mục tiêu đề ra là 6,7.
Thì nếu mà chúng ta tập trung cái nguồn lực thì cái mục tiêu đó hoàn toàn.
Chúng ta có thể đạt được.
Sau khi nghe Phó Tổng thư ký Quốc hội trình bày dự thảo nghị quyết.
tái cơ cấu nền kinh tế giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết tái cơ cấu nền kinh tế.
Giai đoạn 2016-2020 với tỷ lệ 80.
Các đại biểu tán thành.
Theo đó, tái cơ cấu nền kinh tế giai đoạn
Sẽ tập trung vào các mục tiêu giảm dần tỷ lệ bội chi ngân sách nhà nước.
Đến năm 2020 xuống dưới 3,5 GDP.
quy mô nợ công hàng năm giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Không quá 65% GDP, nợ chính phủ không quá 65% GDP.
Và nợ nước ngoài của quốc gia không quá 50 GDP.
Nâng cao chất lượng thể chế quản lý đầu tư công.
Đạt mức chất lượng tiếp cận của bốn nước ASEAN phát triển nhất ASEM 4.
Tỷ trọng đầu tư nhà nước khoảng 31 34% tổng đầu tư xã hội.
Hàng năm có 30 đến 35% doanh nghiệp có hoạt động đổi mới sáng tạo.
Tốc độ tăng năng suất lao động bình quân hàng năm trên năm.
Cả hai ứng cử viên chính là ông Donald Trump, đại diện Đảng Cộng Hòa, và bà Hillary Clinton.
Ứng viên Đảng Dân Chủ đều rất tự tin vào cơ hội chiến thắng của mình.
Tuy nhiên, giới quan sát đánh giá cuộc bầu cử năm nay gây ra những chia rẽ sâu sắc trong lòng nước Mỹ.
Lần đầu tiên trong lịch sử bầu cử nước Mỹ, cả hai ứng cử viên chính đều phải nhận những đánh giá tiêu cực.
Đến mức không ít cử tri thừa nhận mình đi bỏ phiếu cho người này chỉ để ngăn cản người kia trở thành tổng thống.
Đúng 6 giờ sáng giờ Mỹ, các địa điểm bỏ phiếu đầu tiên tại 7 tiểu bang của Mỹ bắt đầu mở cửa.
Trong đó có các bang New York, Connecticut, một phần bang Indiana, một phần bang Kentucky, Maine, New Jersey và Virginia.
Riêng bang Vermont mở sớm hơn lúc 5 giờ sáng cùng ngày.
Tại New York, nhiều cử tri Mỹ được hỏi cho biết họ đi bỏ phiếu cho ứng cử viên của Đảng Dân Chủ.
Chỉ vì không muốn ứng cử viên Đảng Cộng hòa giành chiến thắng hoặc ngược lại.

tôi bỏ phiếu cho bà clinton vì không muốn đánh giá tiêu cực
Muốn chiếc ghế tổng thống Mỹ được đặt vào tay ông Donald Trump.
Bà Clinton có những phẩm chất tuyệt vời.
Bà giàu kinh nghiệm trong cả lĩnh vực đối nội lẫn đối ngoại và tôi tin bà sẽ là người chiến thắng.
Tôi bỏ phiếu cho ông Trump vì tôi thấy bà Clinton không xứng đáng đảm nhận chức tổng thống.
Trong những năm qua, bà đã làm được nhiều điều, nhưng tất cả đều không tốt.
Mặt khác, nếu để bà Clinton làm tổng thống, những chính sách sai lầm của ông Obama sẽ tiếp tục được duy trì và nước Mỹ sẽ chẳng thể thay đổi.
Các cuộc bầu cử tại Mỹ thường rất kịch tính.
Bởi lẽ người Mỹ biết cách làm cho các chiến dịch chạy đua vào Nhà Trắng trở nên ly kỳ và hấp dẫn như phim ảnh.
Năm nay cũng vậy.
Đặc biệt, việc cơ quan điều tra Liên bang Mỹ FBI vài ngày trước tuyên bố tiếp tục điều tra vấn đề thư điện tử của bà Clinton.
Để rồi ngay trước hôm nay lại tuyên bố chấm dứt điều tra.
Khiến dư luận có cảm giác kết quả cuộc đua vào Nhà Trắng đã được định đoạt với ưu thế nghiêng về bà Clinton.
Tôi ủng hộ Donald Trump, nhưng thật đáng buồn khi phải dự đoán rằng bà Clinton sẽ giành chiến thắng.
Dường như mọi việc đã được sắp đặt để bà trở thành tổng thống.
Kết quả thăm dò vào phút chót cho thấy bà Clinton nhận được 46% ủng hộ của cử tri toàn quốc so với tỷ lệ 43% của ông Trump.
Do Tổng thống Mỹ được 538 đại cử tri bầu ra, nên cuộc chiến tại 13 bang thường gọi là chiến trường.
Nơi không ứng cử viên nào chiếm ưu thế rõ rệt, sẽ quyết định ai là tổng thống thứ 45 của nước Mỹ.
Mức độ dẫn điểm của hai ứng cử viên tại 13 bang này giao động trong khoảng 1 đến.
Khiến kết quả có thể thay đổi ở phút chót.
Tôi cho là ông Trump sẽ chiến thắng.
Bạn không nên quá tin vào truyền thông và các kết quả khảo sát.
Truyền thông quá thiên vị bà Clinton.
Trong lúc người dân Mỹ đang đặt kỳ vọng vào những lá phiếu để chọn ra vị tổng thống thứ 45 của đất nước mình.
Thì tại Hà Nội, một số đơn vị đã phối hợp tổ chức tọa đàm về bầu cử Tổng thống Mỹ.
Trong đó có hình thức giả lập về cuộc bầu cử.
Để giúp cho những người quan tâm trẻ hiểu về hệ thống bầu cử vốn phức tạp ở nước này.
Tham dự buổi tọa đàm, người tham gia được giới thiệu nguồn gốc của hiến pháp Mỹ.
Và hệ thống bầu cử tổng thống nước này, bao gồm các đại cử tri, hệ thống lưỡng đảng.
Quá trình bầu cử sơ bộ và các bang tranh chấp mà không một đảng nào giành ưu thế vượt trội.
Cử tọa cũng được tìm hiểu về quan điểm tranh cử và những chính sách đối nội đối ngoại.
Của hai ứng cử viên Donald Trump và Hillary Clinton.
Một ứng cử viên phải giành được 270 phiếu đại cử tri để chiến thắng cuộc đua vào Nhà Trắng.
Trong bầu cử Mỹ, tất cả các bang đều áp dụng nguyên tắc được ăn cả ngã về không.
Tức cử tri nào giành đa số phiếu phổ thông cũng sẽ giành chọn toàn bộ phiếu đại cử tri phân bổ cho bang đó.
Vì vậy, về lý thuyết, bang nào có càng nhiều phiếu đại cử tri thì càng có ảnh hưởng đến kết quả cuộc đua.
Tuy nhiên, thực tế, chính các bang không ủng hộ hẳn một đảng nào như Colorado, Iowa hay Virginia.
Mới có tầm ảnh hưởng quyết định kết quả.
Theo lịch sử nó có những cái bang nó chỉ bỏ phiếu cho Đảng Cộng Hòa, hay là bang Cali luôn luôn bỏ phiếu cho Đảng Dân Chủ.
Vì vậy những ứng cử viên này người ta liệu cơ gắp mắm, người ta dồn sức được vào chỗ nào.
Cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ 2016 là cuộc bầu cử thu hút sự quan tâm lớn nhất của báo chí và dư luận thế giới.
Trong khi ứng cử viên Trump luôn bày tỏ quan điểm phản đối toàn cầu hóa, phản đối các hiệp định thương mại của nước Mỹ.
Trong đó có Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Thì bà Clinton cũng không đồng ý với các điều.

Kết thúc buổi tọa đàm, kết quả của buổi bầu cử giả lập được công bố.
Ứng cử viên Clinton chiến thắng với số phiếu vượt trội so với Donald Trump, 59 phiếu so với 20 phiếu.
Có vẻ như những người có mặt tin rằng viễn cảnh bà Clinton trở thành tổng thống tiếp theo của Mỹ.
Sẽ có tác động tích cực hơn cho quan hệ song phương Việt Mỹ nói riêng và cho khu vực Đông Á nói chung.
Cùng sẽ được công bố dù ai là người chiến thắng trong cuộc chạy đua vào Nhà Trắng.
Rõ ràng họ đã có được sự ủng hộ vô giá của gia đình trong cuộc đua gay cấn này.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.